Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc bé gái bị người tình của mẹ găm đinh vào đầu.
Mới đây bà ngoại của cháu đã kể về giây phút kinh hoàng khi mẹ của N.A đưa cháu đi cấp cứu.
Bà nhớ lại hôm 18 tháng 1, L gọi điện khóc nức nở: "Mẹ ơi, A lại cấp cứu."
Sau đó bà gọi lại thì máy thuê bao, từ đó đến nay bà không thể liên lạc được với con gái.
Không nắm được tình hình sức khỏe của cháu gái.
Công an tp Hà Nội ngày 20 tháng 1 cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, là thợ mộc, trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Huyên là nghi phạm chính trong vụ án bé DNA bị găm đinh vào đầu dẫn đến nguy kịch.
Tháng 9 năm 2021.
Khi ly hôn chồng, Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mang theo bé DNA đến sống cùng Huyên.
Tại thôn Phú Đa 1, xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Sau đó, bé 4 lần liên tiếp phải nhập viện vì nuốt đinh vít, ngộ độc thuốc trừ sâu, gãy tay.
Bà Nguyễn Thị Nhàn, 48 tuổi, mẹ của L cho biết, nhiều ngày qua không thể liên lạc được với con gái.
Do không sử dụng mạng xã hội, bà chỉ nhận được tin cháu gái.
Nghi bị găm đinh vào đầu khi được những người hàng.
Xóm thông báo. Bà Nhàn không biết người tình của con gái, cũng chưa bao giờ gặp mặt.
Bà mới biết con gái và người tình thuê trọ tại xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất vào ngày hôm qua.
Khi báo chí bắt đầu đưa tin.
Trong những lần bé A nhập viện trước đây, bà Nhàn đều đến bệnh viện chăm sóc cháu.
Trừ lần bé bị ngộ độc thuốc trừ sâu, cấp cứu ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Mỗi lần xuất viện, bé A đều được mẹ trở về gửi nhà ông bà nội.
Người mẹ nhớ lại.
Hôm 18 tháng 1, L gọi điện khóc nức nở.
Mẹ ơi, A lại cấp cứu.
Sau đó bà gọi lại thì máy thuê bao.
Từ đó đến nay, bà không thể liên lạc được với con gái, không nắm được tình hình sức khỏe của cháu gái.
Tìm sang nhà nội của bé A, bà Nhàn rất lo lắng và ái ngại vì sự việc quá đau lòng, không thể chăm sóc tốt cho cháu gái.
A rất thông minh, nhanh nhẹn và hoạt bát.
Bây giờ tôi chỉ xót thương cháu thôi, bà Nhàn nói.
Ông Nguyễn Trung Chi, Chủ tịch Ủy ban dân xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất cho biết.
Bà Nhàn thuộc hộ nghèo, kinh tế khó khăn.
Mới đây, chính quyền xã cũng làm chính sách cho bà ngoại của bé được nhận hỗ trợ hơn 100 triệu đồng để sửa sang lại nhà cửa.
Trước đó, chiều tối ngày 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận một bệnh nhi nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Trong quá trình kiểm tra, thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó.
Trong 2 tuần. Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm màng não nên chuyển bé lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã tiến hành chụp cắt lớp dựng hình, nhận thấy có những hình ảnh giống như đinh gỗ ở phần đầu, tổng cộng 9 cái.
Đến sáng ngày 20 tháng 1, bé vẫn hôn mê, tiên lượng không nói trước được gì.
Không thể là hành động của một con người.
Sự việc cháu bé bị nhân tình của mẹ găm đinh vào đầu khiến dư luận phẫn nộ, tức giận.
Nhiều phụ huynh có con nhỏ đã khóc vì sự quá man rợ và tàn nhẫn này.
Chị Nguyễn Minh Ngọc, quận Hoàng Mai, Hà Nội không thể tin nổi vào những gì mà mình đã đọc được trên báo chí.
Ngay cả người lớn, khi chúng ta chỉ vô tình dẫm phải một chiếc đinh thôi, đã cực kỳ đau đớn.
Vậy mà bé đã bị ghim tới 9 chiếc đinh trên đầu, thì tôi thật sự không thể tưởng tượng nổi sự đau đớn của bé đã phải chịu đựng.
Tôi còn tưởng những gì tôi đọc được là.
Câu chuyện nào đó thời Trung Cổ dành cho những phạm nhân mang tội tày trời.
Đây không thể là hành động của một con người có thể làm.
Quá man rợ và tàn nhẫn.
Chị Đặng Thị Lan, giáo viên, thành phố Thái Bình chia sẻ.
Là một người mẹ, tôi không thể nào hiểu được tại sao lại có người phụ nữ có thể trơ mắt đứng nhìn người tình của mình 5 lần 7 lượt hành hạ con gái mình, rồi lại chính mình đưa bé đi bệnh viện.
Người đàn ông kia thật độc ác, dù có là khát máu tanh lòng.
Thì sao lại có thể ra tay làm điều này với một đứa bé như vậy?
Cũng là một người đã làm mẹ.
Chị Vũ Thị Phương, quận Hoàng Mai, Hà Nội vô cùng bất bình trước sự thờ ơ, vô tâm, thiếu trách nhiệm của người mẹ trong vụ việc này.
Con còn quá nhỏ, con không có tội.
Người có tội là người đã làm con tổn thương.
Người đã đẩy con vào tay kẻ máu lạnh và để con phải chịu sự đau đớn về cả tinh thần lẫn thể xác.
Tôi mong pháp luật nghiêm minh, thẳng tay trừng trị, không nên.
Khoan dung, hãy lấy lại sự công bằng cho con.
Kẻ có tội cần phải đền tội, cần sớm loại bỏ những kẻ mất nhân tính như vậy để trẻ em được an toàn.
Không thể kìm nén trước những đau đớn mà bé đã phải chịu đựng.
Chị Đỗ Thị Thanh Hà, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bày tỏ sự bất bình trước sự việc đau lòng trên.
Khi biết đến sự việc này, tôi cảm thấy rất đau đớn và vô cùng phẫn nộ về hành động vô nhân tính này.
Đây không thể là việc làm của một người cha người mẹ.
Bản thân tôi, khi con cái mình sai thì sẽ tìm cách nói chuyện hoặc sẽ có những biện pháp khác để giáo dục con.
Chị Phạm Thúy Quỳnh, giáo viên trường mầm non cho rằng.
Việc không được đến trường học cũng là một yếu tố tác động đến việc trẻ em bị đối xử tàn nhẫn bởi chính người thân trong gia đình.
Do nhiều mâu thuẫn ức chế, đôi khi người lớn không biết làm gì sẽ thường hay trút giận lên những đối tượng dễ bắt nạt, điển hình là con trẻ.
Phải mau chóng giải phóng để các con được đến trường.
Ngoài việc cho con thêm không gian cũng sẽ là cơ hội để chúng tôi có thể quan sát, theo dõi hơn với các bé và kịp thời phát hiện khi có những dấu hiệu bất thường.
Liên quan đến vụ việc, luật sư Hà Văn Thêm thuộc công ty luật hợp danh Gia Lai, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng về mặt tội phạm hình sự, gây bức xúc xã hội.
Hiện tại, hành vi giết người của bị can đang được cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, với hiện trạng 9 chiếc đinh.
Găm sâu trong đầu cháu bé, ta có thể thấy được hành vi của bị can là vô cùng man rợ.
Bị can đã thực hiện hành vi nhiều lần và quyết liệt đến cùng nhằm tước đoạt tính mạng của cháu bé.
Luật sư cho biết, với hành vi trên, bị can có thể xem xét về hai tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Là sát hại người dưới 16 tuổi và sát hại người vì động cơ đê hèn.
Không chỉ vậy, vụ án còn gây phẫn nộ trong xã hội khi bị can là người tình của mẹ ruột cháu bé.
Là người được mẹ cháu bé tin tưởng.
Và giao phó việc trông nom chăm sóc cháu bé.
Hành vi của bị can còn vi phạm nghiêm trọng về đạo đức xã hội, vi phạm về thuần phong mỹ tục tại Việt Nam.
Cũng theo luật sư Hà Văn Thêm, chế tài hình phạt mà bị can Nguyễn Trung Huyên có thể phải đối mặt là.
Theo tội danh sát hại người mà bị can bị khởi tố.
Bị can có thể đối mặt với khung hình phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra, bị can phải chịu trách nhiệm bồi thường dân sự do hành vi.
Tước đoạt tính mạng cho gia đình người bị hại.
Hiện nay, các vụ việc liên quan đến trẻ con không còn quá xa lạ.
Tuy nhiên, tính chất, mức độ trong thời gian gần đây ngày càng biến chuyển theo hướng nghiêm trọng hơn.
Chia sẻ về vấn đề này, luật sư Hà Văn Thêm cho biết.
Rõ ràng, vụ việc vung đòn roi đối với cháu VA khiến cháu tử vong tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Hay chính vụ việc găm đinh đối với cháu bé N.A nêu trên.
Là hồi chuông đáng báo động.
Trong công tác bảo vệ quyền trẻ em.
Mặc dù các đối tượng đã bị khởi tố bị can về hành vi sát hại người.
Nhưng cơ quan cảnh sát điều tra cần phải điều tra làm rõ việc có hay không hành vi tác động vật lý.
Làm nhục người khác trước khi có hành vi sát hại người.
Nếu có căn cứ xác định hành vi làm nhục người khác và hành vi đó đã hoàn thành cấu thành tội phạm.
Để tránh bỏ lọt tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra cần xem xét khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về hành vi.
Làm nhục người khác theo điều 140 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2013.
Ngoài ra, vị luật sư này nhấn mạnh.
Hơn hết, để răn đe và ngăn ngừa tội phạm.
Cơ quan tiến hành tố tụng cần xem xét đánh giá về tính chất.
Mức độ thực hiện hành vi và xử lý nghiêm minh.
Đưa ra mức hình phạt thích đáng đối với các hành vi làm nhục người khác.
Đặc biệt là đối với trẻ em.
Hiện tại tình hình sức khỏe của cháu A.
Tiên lượng xấu, cháu đang phải thở máy.
Vết thương mưng mủ hết sức nguy hiểm.
Còn phía cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra.
Để đưa ra kết luận cuối cùng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Với những tội ác mà Huyên đã gây ra.
Có lẽ hình phạt tử hình cũng chưa giúp hắn trả hết tội.
Chúng ta hãy cầu mong một phép màu sẽ đến với NA như những lần trước.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.